Tòa án nhân dân huyện Cù Lao Dung đã mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Hùng.
Sinh năm 1977, trú tại huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng về tội chống người thi hành công vụ.
Trong thời gian địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 để phòng chống dịch covid 19.
Đối tượng Hùng đã không chấp hành yêu cầu kiểm tra để kiểm soát dịch bệnh như không đeo khẩu trang.
Đi ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, điều khiển xe mô tô vượt chốt kiểm soát.
Khi được nhắc nhở về những hành vi trên, đối tượng không chấp hành.
Mà còn có lời nói đe dọa, nhục mạ tổ công tác, thậm chí tấn công các đồng chí trong tổ công tác.
Công an huyện Cù Lao Dung đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Hùng về tội chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Cù Lao Dung đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Hùng 1 năm tù giam.